Đến thời điểm này, nông dân ở nhiều địa phương của tỉnh Hà Nam đã cơ bản thu hoạch xong diện tích lúa đông xuân.
Vụ đông xuân của tỉnh Hà Nam năm nay được đánh giá là đạt năng suất, chất lượng cao.
Toàn tỉnh Hà Nam đã thu hoạch được 2.700 ha lúa đông xuân, đạt gần 90% tổng diện tích.
Trong đó huyện Kim Bảng đạt 1.320 ha, huyện Bịch Lục 700 ha, huyện Duy Tiên 320 ha, huyện Thanh Liêm 250 ha và thành phố Phủ Lý 100 ha.
Năng suất lúa bình quân ước đạt 66,6 tạ một hectare, tương đương với năng suất của năm trước, trong đó có nhiều diện tích cho năng suất cao hơn.
Tỉnh Hà Nam đang chỉ đạo ngành nông nghiệp các địa phương tập trung đẩy nhanh tiến độ làm đất, chuẩn bị nguồn giống lúa tốt.
Để sẵn sàng các điều kiện sản xuất vụ mùa kịp thời vụ bằng các giống lúa có năng suất, chất lượng cao.
Phù hợp với thổ nhưỡng ở địa phương để canh tác hiệu quả, đồng thời tiến hành chăm sóc các cây màu vụ hè thu đã gieo trồng.